Trước tình hình giá lợn hơi trong nước đang ở mức cao, lực lượng chức năng tại tỉnh Thanh Hóa đang tập trung kiểm soát chặt chẽ các phương tiện ngay tại khu vực cửa khẩu biên giới để ngăn chặn tình trạng nhập lậu lợn, ghi nhận tại cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, huyện Quan Sơn.
Trong những ngày gần đây, bên cạnh việc cảnh giác phòng chống dịch COVID-19, lực lượng bộ đội biên phòng và hải quan cửa khẩu quốc tế Na Mèo còn tăng cường kiểm tra giám sát nhằm ngăn chặn triệt để tình trạng nhập lậu lợn.
Các sản phẩm từ lợn vào địa bàn tỉnh.
Dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện lại ở nhiều tỉnh thành phố, trong đó có 4 tỉnh tiếp giáp với Thanh Hóa.
Tình trạng buôn lậu lợn qua đường biên lối mở đã manh nha xuất hiện.
Do vậy, việc kiểm.
Kiểm soát hoạt động vận chuyển lợn ngay tại cửa khẩu sẽ góp phần hạn chế các loại dịch bệnh xâm nhập từ bên ngoài.
Tôi đã chỉ đạo các phòng ban chức năng, phòng nông nghiệp và trung tâm dịch vụ nông nghiệp huyện.
Phối hợp với hai đồn biên phòng và Ủy ban nhân dân hai xã Nam Mèo và xã Tam Thanh cũng như là các xã biên giới trên địa bàn huyện.
Và chúng tôi chỉ đạo rất kiên quyết là bắt được cái trường hợp nào mà vận chuyển mà không đủ các điều kiện thì tổ chức tiêu hủy ngay.
Nhằm tăng cường phòng chống dịch tả lợn châu Phi tại khu vực cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, lực lượng biên phòng đã được hỗ trợ thêm trang thiết bị và hóa chất.
Việc phòng dịch trong thời gian tới sẽ được tiến hành nghiêm, nếu phát hiện tình trạng nhập lậu lợn vào địa bàn có thể tổ chức tiêu hủy luôn mà không cần chờ lấy mẫu xét nghiệm.